Thưa quý vị, sáng nay Tổng cục trưởng Hải quan Nguyễn Văn Cẩn.
Ủy viên Ban Chỉ đạo 389 quốc gia đã chủ trì họp báo cùng với các bộ ngành liên quan.
Để thông tin về dấu hiệu vi phạm của công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Theo báo cáo kết quả kiểm tra xác minh của Tổng cục Hải quan về vụ việc liên quan đến công ty.
Cổ phần Tập đoàn Asanzo và nhãn hiệu Asanzo, công ty này có 4 vi phạm.
Gồm vi phạm liên quan đến xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp, giả mạo nhãn hiệu.
Việc sử dụng nhãn hiệu Asanzo đã xâm phạm đến quyền nhãn hiệu theo Điều 129 Luật Sở hữu trí tuệ.
Liên quan đến cáo buộc lừa dối người tiêu dùng, cơ quan chức năng xác định quy trình lắp ráp.
Một số sản phẩm không đúng như quảng cáo và việc sử dụng cụm từ đỉnh cao công nghệ Nhật Bản.
Cho một số sản phẩm và trên các thông tin quảng cáo không đúng với thực tế.
Đối với các vi phạm liên quan đến xuất xứ hàng hóa, cơ quan chức năng đã xác định nhóm hành vi vi phạm cơ bản.
Của công ty Asanzo và các công ty có tên Asanzo đối với cả hàng xuất nhập khẩu lẫn hàng lắp ráp để tiêu thụ trong nước.
Về hành vi vi phạm về trốn thuế, cơ quan chức năng cũng chỉ ra các sai phạm của Asanzo.
Trong đó có các hành vi vi phạm có dấu hiệu tội phạm đã được chuyển hồ sơ sang cơ quan tiến hành tố tụng hình sự.
Một xe ô tô chở đầy hàng hóa nhập lậu vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 8 phát hiện bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Lục Văn Mai trú tại Mai Sao, huyện Chi Lăng đã xuất trình hai hóa đơn.
Ghi giá trị hàng hóa 75 triệu đồng.
Qua kiểm tra đối chiếu hóa đơn, hàng hóa trên xe chủ yếu là quần áo thu đông các loại.
dây sạc điện thoại trùng khớp với hóa đơn.
Tuy nhiên, qua điều tra xác minh đã xác định hai tờ hóa đơn nói trên của hộ kinh doanh Đỗ Ngọc Mai.
Và Nguyễn Thị Hồng Giang có địa chỉ tại thị trấn Đồng Đăng có dấu hiệu kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Đội quản lý thị trường số 8 đã tiến hành truy thu số lợi bất hợp pháp của hai tờ hóa đơn.
Tổng số tiền 75 triệu đồng và xử phạt hành chính đối với Đỗ Ngọc Mai và Nguyễn Thị Hồng Giang 40 triệu đồng.
Tỉnh Gia Lai hiện đang vào vụ thu hoạch các loại nông sản như là cà phê, điều và hồ tiêu.
Sau khi thu hoạch những nông sản nói trên thì ký gửi tại công ty, doanh nghiệp, đại lý hay tự bảo quản.
Đang là điều băn khoăn của nhiều hộ dân, đặc biệt khi ngày càng xảy ra nhiều vụ tuyên bố phá sản.
Để những người nông dân ký gửi nông sản vào hoàn cảnh khó khăn và gây ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự tại địa phương.
Sau gần một năm cầm cự, đến thời điểm này, gia đình ông Cao Văn Tĩnh không còn khả năng vay mượn.
Trang trải cuộc sống và trả nợ cho ngân hàng. Vậy nên ông đành treo biển bán nhà bán rẫy.
Ông Tĩnh cho biết, mùa vụ năm 2018, gia đình thu hoạch được 10 tấn cà phê nhân, trị giá gần 500 triệu đồng.
Trong khi chờ thời điểm cà phê tăng giá để bán, ông mang gửi vào công ty Hoàng Sang ở thị trấn Ia Kha, huyện Iagrai.
Thấy giá cà phê có chiều hướng tăng, gia đình rất phấn khởi.
Thế nhưng, bỗng nhiên công ty Hoàng Sang tuyên bố phá sản. Không trông coi được thì mình gửi sang bên đấy. Thế còn nếu như bây giờ nếu cứ để ở nhà nó mình cần là khoảng 5 triệu.
Thì mình mang đi mình bán ra vậy là một bao hoặc vậy là hai bao thì người ta cũng khó mua. Trước đó vào ngày 12 tháng 3 năm 2018, công ty Hoàng Sang ở thị trấn Ia Kha, huyện Ia Grai.
Do bà Thái Thị An sinh năm 1973 làm giám đốc tuyên bố phá sản.
Trong quá trình kinh doanh, công ty này nhận ký gửi nông sản của nhiều hộ dân.
Với hơn 240 tấn cà phê và gần 300 tấn điều trị giá hơn 20 tỷ đồng nhưng không còn khả năng trả nợ.
Ngoài ra, bà An còn vay tiền của nhiều người với số tiền hơn 20 tỷ đồng. Hợp đồng thì chẳng có hợp đồng gì đâu anh, nếu như mình ký gửi thì có phiếu thôi. Chỉ qua là chỉ.
ngoài ra bà an còn vay tiền của nhiều người với số tiền hơn hai mươi triệu đồng nhưng không còn khả năng trả nợ
Huyện Iagrai, Chư Sê, Đắc Đoa, Chư Pứ của tỉnh Gia Lai liên tiếp xảy ra 4 vụ vỡ nợ do ký gửi nông sản với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Mặc dù ký gửi không có hợp đồng ràng buộc về mặt pháp lý, nhưng người dân vẫn không quan tâm.
Trước khi tuyên bố phá sản, các công ty, doanh nghiệp, đại lý đều tẩu tán hết tài sản.
Giao dịch dân sự không có hợp đồng pháp lý nên những người nông dân ký gửi nông sản không thể khởi kiện, đành chấp nhận mất tài sản. Khuyến cáo với người dân là trước khi chúng ta ký gửi nông sản mà chúng
Cần phải xem xét đánh giá kỹ các cái cơ sở ký gửi của mình, làm sao những cái cơ sở có tư cách pháp nhân của nhà nước.
Và phải có cái hợp đồng để ràng buộc các cái việc ký gửi của bản thân để tránh cái tình trạng khi các doanh nghiệp tuyên bố phá sản sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của bà con nông dân.
Mất tài sản để tái đầu tư cho vườn cây và trang trải sinh hoạt của gia đình, hầu hết mọi người phải vay tiền từ ngân hàng và người thân.
Thậm chí nhiều người phải bán nhà bán rẫy để trả nợ.
Vì thế, những người nông dân ở Gia Lai nói riêng và các tỉnh Tây Nguyên nói chung cần nêu cao cảnh giác, tránh rơi vào hoàn cảnh tương tự.
Tính từ đầu năm đến giữa tháng 10, tổng giá trị xuất nhập khẩu cả nước đã đạt hơn 400 tỷ đô la Mỹ, tăng 8%, tương ứng với tăng hơn 30 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2000.
Tính lũy kế đến nay, cả nước vẫn xuất siêu tới 6,83 tỷ đô la Mỹ.
Đây là một phần kết quả sau khi các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam ký kết đã có hiệu lực.
Về kim ngạch xuất khẩu, từ một vài mặt hàng có giá trị cao như dệt may, da giày, than đá, dầu thô, tới nay đã có khoảng 30 nhóm hàng xuất khẩu đạt giá trị kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ mỗi năm trở lên.
Với xu hướng hiện nay, dự báo con số này có thể sẽ đạt mốc 500 tỷ đô la Mỹ ngay trong năm 2019.
Sau thời gian phấn khởi vì giá thanh long tăng cao.
Vài ngày qua, các nhà vườn tại tỉnh Tiền Giang lại đang rất lo lắng khi giá bán loại trái cây này liên tục lao dốc.
Tại thời điểm này, giá thanh long ruột đỏ loại tốt chỉ ở mức khoảng 10.000 đồng một kg.
Thanh long ruột trắng từ 7 đến 8.000 đồng một kg, giảm hơn 8.000 đồng một kg so với tuần trước.
Đối với những quả thanh long có hình dáng không đẹp mắt, giá bán chỉ ở mức dưới 2.000 đồng một kg nhưng cũng rất khó bán.
Các chủ vựa thu mua thanh long cho biết giá bán của loại trái cây này bị giảm là do thị trường xuất khẩu sang Trung Quốc đang gặp khó khăn.
Nhất là nhiều phương tiện chưa qua được cửa khẩu dẫn đến bị dội hàng.
Những ngày này, nông dân huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung thu hoạch đại trà vụ hành hè thu.
Nhờ thời tiết thuận lợi cộng với nguồn giống chất lượng, vụ hành năm nay, nông dân Lý Sơn bội thu, sản lượng thu hoạch ước đạt trên 2.200 tấn.
Vụ hành này, gia đình ông Lê Hiến đầu tư 30 triệu đồng để trồng 3 sào hành.
Nhờ thời tiết thuận lợi, mưa vừa nên đảm bảo nguồn nước tưới tiêu cho cây hành.
Sau 2 tháng chăm sóc, 3 sào hành của gia đình ông cho củ to đều, sản lượng gần 3 tấn.
Nhờ xuống giống và thu hoạch sớm nên bán được giá cao. Trồng được cỡ 3 sào. Mà thời tiết thì nói chung nó không thuận lợi cho bà con. Bữa nay thì nó hạ thì hành này cũng khoảng cỡ 35. Đó. Bán là cái giá này là cũng 70. Rồi cũng chi phí là cũng khoảng 40 mấy triệu rồi, còn dư là cũng khoảng.
Vụ hành này, nông dân đảo Lý Sơn gieo trồng được gần 200 hecta diện tích, chiếm hơn một nửa tổng diện tích đất nông nghiệp của huyện.
So với các vụ hành trước, vụ hành này thời tiết thuận lợi, ít sâu bệnh nên sản lượng ước đạt trên.

theo nông dân trên đảo thời điểm đầu vụ lượng thu hoạch ước đạt trên hai hai trăm linh tấn hành củ
Lượng hành tím trên thị trường khan hiếm, vì thế hành được thương lái thu mua với giá cao từ 35 đến 40 nghìn đồng một kg.
Tuy nhiên, khi bước vào thu hoạch đại trà, cùng với việc vận chuyển hành vào đất liền tiêu thụ gặp nhiều khó khăn do biển động liên tục.
Khiến giá hành bắt đầu giảm mạnh, chỉ còn 25 đồng một kg.
Với giá hành này, nông dân trên đảo lãi không nhiều.

Ngoài vụ tỏi, mỗi năm nông dân Lý Sơn canh tác 3 vụ hành.
Tuy nhiên, tình hình sản xuất nông nghiệp của nông dân Lý Sơn gặp nhiều khó khăn bởi đầu ra không ổn định, phần lớn nông dân tự tìm đầu ra.
Đây là nguyên nhân chính để thương lái ép giá khi đến mùa thu hoạch rộ.
Trước tình trạng này, huyện Lý Sơn đang tìm phương án hình thành chuỗi liên kết trong sản xuất để bao tiêu nông sản cho nông dân.
Từng bước tháo gỡ khó khăn về đầu ra, hạn chế tình trạng nông dân trúng mùa rớt giá.
Từ tháng 11 năm nay, thành phố Hà Nội sẽ hạn chế 80% sản phẩm nhựa khó phân hủy.
Đây là một trong những nội dung quan trọng tại kế hoạch về phòng chống rác thải nhựa và túi ni lông đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2025 vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành. Kế hoạch đặt ra 5 mục tiêu, một là 100% đơn vị, cơ quan, tổ chức và đoàn thể trực thuộc Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội không sử dụng túi ni lông khó phân hủy và sản phẩm nhựa dùng một lần. Từ tháng 11 hạn chế 80% sản phẩm nhựa khó phân hủy. Hai là thay đổi thói quen, giảm dần việc sử dụng túi ni lông khó phân hủy, sử dụng một lần trong hoạt động của cơ quan đơn vị.
Từ năm 2020, không sử dụng sản phẩm nhựa sử dụng một lần và túi ni lông khó phân hủy trong sinh hoạt cộng đồng dân cư, sản xuất, kinh doanh dịch vụ.
Tăng cường thu gom tái chế chất thải từ hoạt động sử dụng sản phẩm nhựa một lần và túi ni lông khó phân hủy.
Giảm thiểu sự phát thải chất thải nhựa trên địa bàn thành phố.
Là phấn đấu đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, hạn chế tối đa cơ sở sản xuất bao bì tiêu dùng bằng nhựa.
Mặc dù còn 3 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, nhưng thời điểm này, ngành đường sắt, đường bộ và đường hàng không đã chủ động lên kế hoạch bán vé.
Tăng số lượng phương tiện, chuyến đi và chuẩn bị công tác nhân lực để có thể phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp cao điểm này tốt nhất.
Ghi nhận sau cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Ga Sài Gòn, từ những ngày đầu tiên bán vé tàu Tết đã không còn cảnh chen lấn xô đẩy.
Phía ga Hà Nội, sau hơn một tuần mở bán vé, cũng đã có hơn 94.000 vé được bán ra, trong đó đa số được mua trực tuyến.
Năm nay, ngành đường sắt áp dụng nhiều hình thức bán vé linh hoạt, hỗ trợ tối đa cho người dân.
Vì vậy, việc mua vé dịp Tết diễn ra thuận lợi.

Trí rất là nhiều các cửa bán vé tại các cái ga có các cửa bán vé, các cái đại lý bán vé.
Và bán vé trên cái website dsvn.vn, vé tàu.com và vé tàu online.
Ngoài ra thì chúng tôi có một cái tổng đài chăm sóc khách hàng và bán vé là 1900.
Quý khách có thể đặt vé qua cái tổng đài này và được đưa vé miễn phí trong vòng 7 km trong nội thành Hà Nội.
Hoặc quý khách có thể là chuyển khoản qua tài khoản của ngân hàng sẽ được nhận vé qua tin nhắn.
Để phục vụ cho người dân đi lại dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Ga Sài Gòn cung ứng khoảng 287.000 chỗ, ga Hà Nội cũng dự kiến đưa ra khoảng 350.000 vé.
Năm nay, công tác quản lý cũng được tăng cường.
Theo đó, ngành đường sắt siết chặt các quy định về thời gian đặt chỗ, giữ chỗ.
Thanh toán và tăng phí đổi trả vé nhằm tránh tình trạng đầu cơ vé.
Khách được coi là sở hữu cái vé đi tàu hợp lệ là cái thông tin trên cái bản in thẻ lên tàu hỏa.
Nó phải trùng khớp với thông tin cá nhân.
Trên cái giấy tờ tùy thân của khách hàng thì cái đấy khách mới đủ điều kiện để đi tàu.
Và như vậy thì khi khách mua vé thì cũng vui lòng cung cấp đầy đủ các thông tin cá nhân chính xác.
Để tránh ảnh hưởng đến cái việc là phức tạp sau này khi mà đi tàu.
Bên cạnh tàu, các hãng hàng không cũng đã mở bán vé sớm để người dân chủ động lên kế hoạch đi lại.
Năm nay, do có sự tham gia của hãng hàng không mới nên thị trường nhộn nhịp hơn và khách hàng cũng có thêm sự lựa chọn.
Hiện tại thì cái tình trạng mà vé Tết thì đã bán được tương đối.
Rất là nhiều rồi.
Những cái gia đình mà đã có sự chuẩn bị trước về Tết thì người ta đã đặt trước.
Để tránh cái tình trạng là càng về sau thì giá vé càng cao.
Về phần giá cả thì năm nay thì cũng tương đồng xem với năm ngoái.
Nhưng mà hiện tại thì một số chặng như là Đồng Hới, Thanh Hóa hoặc là Vinh.
Thì đã có tình trạng khan hiếm vé và cháy vé ở những chặng đó.
Đối với đường bộ, các bến xe, nhà xe cũng đang lên phương án bảo đảm cho người dân đi lại được thuận tiện.
Trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán.
Để đảm bảo cho nâng cao công tác phục vụ hành khách thì hiện tại bến xe đang chỉnh trang.
Nhà chờ, phòng bán vé, các vị trí sân đỗ, bến đỗ để nhằm phục vụ đưa lượng xe tối đa vào bến.
Phục vụ hành khách trong dịp Tết.
Vậy trong dịp Tết với có lượng người đi lại đông để phục vụ tốt nhất.
Để đảm bảo quyền lợi của hành khách thì cũng đề nghị hành khách vào.
Các quầy vé của bến xe Mỹ Đình.
Để được mua vé phục vụ hành khách đi lại trên các tuyến xe.
Dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, người lao động được nghỉ 7 ngày.
Để chuẩn bị tốt nhất cho các chuyến hành trình, người dân cần phải chủ động.
Tìm hiểu kỹ trước khi mua vé máy bay, tàu, xe để bảo đảm quyền lợi cho bản thân.